Chiến dịch quân sự của Nga tại Ukraine đã bước sang ngày thứ bảy.
Và ngày hôm nay mùng 3 tháng 3, Bộ Quốc phòng Nga lần đầu tiên công bố chính thức.
Con số binh sĩ thương vong khi thực hiện chiến dịch đặc biệt này.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết 498 binh sĩ nước này đã thiệt mạng và 1.597 người khác bị thương.
Kể từ khi Nga triển khai chiến dịch quân sự đặc biệt ở Ukraine.
Trong khi đó, hãng thông tấn Interfax cũng dẫn nguồn Bộ Quốc phòng Nga cho biết.
Phía Ukraine có 2.870 người thiệt mạng và 3.700 người bị thương.
Hiện Ukraine chưa đưa ra bình luận về thông tin trên.
Và cũng trong ngày hôm qua, Bộ Quốc phòng Nga kêu gọi thiết lập ngay lập tức các hành lang nhân đạo.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân Ukraine sơ tán đến những khu vực an toàn.
Truyền thông Nga cũng thông báo Nga đã gửi hơn 30 tấn hàng viện trợ nhân đạo tới người dân Ukraine.